hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có liên quan. Ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an xã Phong Niên.
Huyện Bảo Thắng mật phục bắt quả tang Sùng A Nếnh trú tại địa phương khi đối tượng đang điều khiển xe máy có tàng trữ 12.000 viên ma túy tổng hợp. Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nếnh khai nhận đang mang số ma túy trên đi giao cho khách, nếu thực hiện chót lọt sẽ bán với giá trên 250 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra. Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều súng và hung khí nguy hiểm. Trước đó, Công an huyện Phú Giáo bắt quả tang Nguyễn Được, trú tại xã An Bình, đang tổ chức cho 4 đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn khu phố 9, thị trấn Phước Vĩnh.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông chứa ma túy đá, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều hung khí như súng, đạn, roi điện, bình xịt hơi cay.
Công an huyện Phú Giáo đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Được về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Sáng nay, tòa.